Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Giorgio Aliberti, Đại sứ, trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Giorgio Aliberti đã có một nhiệm kỳ thành công tốt đẹp tại Việt Nam, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ Việt Nam EU.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển sâu rộng và tích cực quan hệ giữa Việt Nam và EU thời gian qua.
Hiện Việt Nam đang là quốc gia duy nhất trong ASEAN có tất cả trụ cột hợp tác với EU.
Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU có hiệu lực, trao đổi thương mại song phương tiếp tục tăng trưởng tích cực.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao sự đóng góp của đại sứ trong việc thiết lập và phát triển quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU trong lĩnh vực an ninh và thực thi pháp luật.
Hai bên đã xây dựng và duy trì họp định kỳ cơ chế đối thoại quốc phòng an ninh từ năm 2019.
Hợp tác triển khai nhiều biện pháp sáng kiến trong thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững và chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc đến năm 2030.
Phối hợp tổ chức các hội thảo và trao đổi về chuyên môn trong lĩnh vực an ninh mạng, thực thi pháp luật.
Triển khai tích cực dự án tăng cường hợp tác an ninh với châu Á và tại châu Á và dự án tăng cường pháp luật và tư pháp do EU tài trợ.
Với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân, sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào.
Sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức mình đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa EU Việt Nam ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn.
Vào chiều ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk về việc đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trong thời gian qua.
Tham gia cùng đoàn công tác của Bộ Công an có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía địa phương có đồng chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy cùng các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Sau khi nghe lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk báo cáo thông tin cụ thể về vụ việc gây mất an ninh trật tự vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Cũng như đóng góp ý kiến của các đại biểu tại buổi làm việc, đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Việc xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 là hành vi khủng bố, gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng.
Có tổ chức, rất manh động, liều lĩnh, man dợ, mất nhân tính.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tỉnh Đắk Lắk nhanh chóng vào cuộc truy bắt nhóm đối tượng, đồng thời cắt cử lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho người dân.
Đến nay, tình hình an ninh cũng như cuộc sống của người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã ổn định trở lại.
Công tác xử lý sau vụ việc xảy ra là rất nhanh chóng, kịp thời, hiệu quả.
Rồi là triển khai ngay cái bảo vệ trụ sở.
Bảo vệ người dân, bảo vệ những cái mục tiêu trọng điểm xung yếu và những cái việc đó chúng ta làm một cách rất bài bản.
Công tác truyền thông tuyên truyền định hướng dư luận làm rất tốt, thông tin kịp thời với liều lượng phù hợp.
Các mặt công tác cũng được triển khai đồng bộ, bài bản, chặt chẽ, đạt mục tiêu yêu cầu đề ra.
Tình hình địa bàn chỉ sau 2 ngày vụ việc diễn ra đến nay thì đã hầu hết đã bắt giữ được các đối tượng cầm đầu.
Tham gia thu giữ khối lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ rất lớn, rất tích cực.
Và hiện nay thì cái mọi mặt sinh hoạt tổ chức cá nhân các tỉnh Tây Nguyên nói chung và Đắk Lắk nói riêng.
Diễn ra bình thường, an ninh trật tự đã được khôi phục và được bảo đảm. Đấy.
Chúng tôi đi thấy sáng nay chúng tôi xuống những địa bàn gặp nhân dân.
Mọi cái hoạt động bình thường. Tại trụ sở xã mấy chục người dân đang xếp hàng để làm cái định danh điện tử.
Người ta cũng không thắc mắc gì về những chuyện này, những việc.
Và đúng như.
Đồng chí nói là người ta rất lên án cái đồng tử.
Đây cũng là những cái thắng lợi của chúng ta.
Về những nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Tuyệt đối không được chủ quan, không được lơi lỏng, đảm bảo an ninh quốc gia từ địa bàn cơ sở.
Bên cạnh đó, cần nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu trong bảo đảm an ninh quốc gia các vùng chiến lược.
Nhất là vùng Tây Nguyên.
Cần đẩy mạnh kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Quan tâm chăm lo lực lượng công an chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhất là lực lượng công an xã, dân quân tự vệ, xã đội, lực lượng trị an cơ sở.
Đủ sức giải quyết được những vấn đề từ cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk thường xuyên phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo, chỉ đạo, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đấu tranh ngăn chặn kịp thời hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Phòng ngừa đấu tranh, xử lý các loại tội phạm và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh trong sạch, vững mạnh.
Về những kiến nghị của địa phương, đồng chí Bộ trưởng giao lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Ghi nhận, tổng hợp, đánh giá.
Những vấn đề nào giải quyết được thì cho làm ngay.
Còn những vấn đề nào vượt thẩm quyền thì tổng hợp báo cáo lãnh đạo bộ để có hướng chỉ đạo giải quyết.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Và trao bằng khen của Bộ Công an cho 5 quần chúng nhân dân có thành tích xuất sắc.
Trong việc giúp công an truy bắt nhiều đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Ở huyện Chư Quynh vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Sau khi nghe lãnh đạo Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên báo cáo các mặt công tác của đơn vị.
Đặc biệt là việc triển khai lực lượng tham gia truy bắt nhóm đối tượng gây mất an ninh trật tự vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đã biểu dương những thành tích, tinh thần cố gắng chủ động trong các mặt công tác.
Của tập thể cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nguyên, góp phần vào công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như những thành tựu chung của khu vực Tây Nguyên nói riêng, cả nước nói chung.
Tối cùng ngày, đồng chí Bộ trưởng cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk.
Và trao bằng khen của Bộ Công an cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Bộ Công an cho 5 cá nhân là những người dân đã có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.

Công an nhân dân hoạt động tốt thế nào mà không có được sự ủng hộ, không có sự hỗ trợ, không có sự giúp đỡ của nhân dân thì đều không hoàn thành được nhiệm vụ.
Nhân dân giúp đỡ nhiều thì thắng lợi nhiều, giúp đỡ hoàn toàn và thắng lợi hoàn toàn.
Thành ra với cái vai trò của quần chúng nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an là vô cùng quan trọng.
Nhân dịp này, tôi cũng xin thay mặt cho Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xin rất cảm ơn và xin được rất chúc mừng.
Những cái đóng góp của quần chúng nhân dân, đặc biệt là với năm điển hình tiên tiến ngày hôm nay.
Ghi nhận những đóng góp của quần chúng nhân dân, đồng chí Bộ trưởng cho rằng trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Quần chúng nhân dân đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong thời kỳ hội nhập đổi mới, Đảng và Nhà nước ta tiếp tục khẳng định vai trò của nhân dân.
Đặc biệt coi trọng công tác vận động và phát huy vai trò làm chủ của nhân dân.
Coi đó là công tác trọng tâm, có tính chiến lược trong đường lối chỉ đạo thực hiện công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đến với những thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đánh giá kết quả 6 tháng đầu năm, các nhiệm vụ cục đề ra đều cơ bản hoàn thành.
Trong đó đã chủ động kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an ban hành nhiều văn bản quan trọng.
Kịp thời tổ chức học tập, quán triệt, sơ kết, tổng kết các nghị quyết chỉ thị kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Trong Đảng bộ Công an Trung ương và trong Công an Nhân dân và các đợt sinh hoạt chính trị với hình thức đổi mới, quy mô lớn.
Công tác thi đua khen thưởng, công tác quần chúng trong công an nhân dân có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhấn mạnh những nhiệm vụ đặt ra đối với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị trong thời gian tới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Cục cần làm tốt công tác tham mưu, phải nâng lên ở tầm chiến lược cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao chất lượng công tác chính trị tư tưởng, chủ động nắm chắc, định hướng chính xác.
Xử lý kịp thời các vấn đề có tác động ảnh hưởng đến tư tưởng cán bộ chiến sĩ, kịp thời biểu dương, nhân rộng các điển hình tiên tiến, người tốt, việc tốt, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhấn mạnh vai trò quan trọng của nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Cục cần tiếp tục quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ, đảng viên trong đơn vị.
Đồng thời thực hiện các nội dung kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm của Bộ Công an, tăng cường kiểm tra, giám sát, thực hiện nghiêm quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Tiếp tục siết chặt kỷ luật kỷ cương, điều lệnh công an nhân dân, chủ động làm tốt công tác thi đua khen thưởng, công tác thể dục thể thao trong công an nhân dân, đồng thời tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt xung kích của đoàn viên, hội viên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị trực tuyến sơ kết công tác hồ sơ nghiệp vụ Công an Nhân dân 6 tháng đầu năm 2023. 6 tháng đầu năm.
2023, lực lượng hồ sơ nghiệp vụ đã thực hiện có hiệu quả các mặt công tác hồ sơ nghiệp vụ công an nhân dân, thực hiện nghiêm túc các quy định của Bộ về công tác hồ sơ nghiệp vụ, đưa công tác hồ sơ nghiệp vụ đi vào nền nếp khoa học hiện đại, triển khai có hiệu quả.
Đảm bảo tiến độ chất lượng nhiều chương trình dự án đầu tư lớn, tổ chức nhiều lớp tập huấn nghiệp vụ chuyên đề cho công an các đơn vị địa phương, sát với tình hình thực tế, truyền đạt được nhiều thông tin cơ bản.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận đánh giá cao kết quả thành tích lực lượng hồ sơ nghiệp vụ Công an Nhân dân đạt được trong 6 tháng đầu năm 2023.
Trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Đảng ủy, lãnh đạo Cục Hồ sơ nghiệp vụ, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương tập trung quán triệt và triển khai thực hiện kết luận chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023.
Trong đó cần tập trung xây dựng phát triển cơ quan hồ sơ nghiệp vụ thực sự trở thành trung tâm thông tin nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số, chuyển đổi quy trình công tác hồ sơ nghiệp vụ trên môi trường điện tử, nâng cao chất lượng hồ sơ nghiệp vụ, đảm bảo đúng đủ, sạch sống, đồng bộ, đúng quy trình, đúng thực chất, bảo mật và an toàn hệ thống.

trong đó cần tập trung xây dựng phát triển cơ quan hồ sơ nghiệp vụ đồng thời tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số chuyển đổi quy trình công tác hồ sơ nghiệp vụ